Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay tại Nghĩa trang Liệt sĩ Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Tổ chức lễ truy điệu cải táng 54 hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Hy sinh qua các thời kỳ chiến tranh ở Vương quốc Campuchia và trong nước.
Tại lễ truy điệu, lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp, các ban ngành đoàn thể trong tỉnh cùng thân nhân gia đình liệt sĩ.
Đã thành kính dân hương, dân hoa tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh thân mình.
Giành lại độc lập tự do cho Tổ quốc.
Mùa khô năm 2019-2020, đội công tác K91 thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đồng Tháp đã tìm được.
Và hồi hương 54 hải cốt liệt sĩ, trong đó có hai liệt sĩ xác định được danh tính.
Từ năm 2001 đến nay, đội K91 đã tìm kiếm, quy tập được hơn 1.800 hải cốt liệt sĩ.